Võ Đình Thiện lấy búa đập vào đầu vợ hai lần rồi vào buồng ngủ tiếp.
Một lúc sau, con trai ruột phát hiện mẹ bị thương đã gọi hàng xóm đưa đi cấp cứu.
Do vết thương nặng vỡ hộp sọ, bà này đã tử vong.
Võ Đình Thiện thường uống rượu và gây gổ với vợ.
Trước khi sát hại vợ, đối tượng đã sử dụng bia rượu. Án mạng do mâu thuẫn trong gia đình và do những người thân trong gia.

Không chọn được cách giải quyết mâu thuẫn phù hợp. Bà, con gái bà đã về chưa? Xin được kể một câu chuyện khác.
Trần Xuân Thu là một giáo viên tiểu học.
Gia đình bà Thịnh sống yên ấm nhiều năm.
Cho đến khi con gái bà yêu Thu và đưa anh ta về sống chung như vợ chồng.
Là một thầy giáo nhưng Thu có tính tình cộc cằn và hay ghen.
Kể từ khi về sống dưới một mái nhà, gia đình luôn xích mích, cãi vã.
Thu cho rằng vợ hờ không chung thủy, bỏ mình theo người khác.
Đỉnh điểm khi một lần cãi vã.
Trần Đình Thu đã mất kiểm soát rồi dùng búa sát hại mẹ vợ Hờ.
Tình cảm thì cần phải tìm hiểu rõ.
Phải cảm nhận được, nhận thức được.
Cái tất cả về nhau.
Đó là về tính cách, lối sống, đạo đức, quan hệ gia đình, công việc.
Để có phù hợp hay không thì chấp nhận cái tình cảm đó.
Và trong quá trình quan hệ tình cảm.
Thì không tránh khỏi những cái sự xung đột.
Nhưng cái xung đột đó phải được kiểm soát.
Thì nó dễ trong những cơn tức giận.
Nhất là về trong chuyện tình cảm.
Nó sẽ đẩy người ta đến mất kiểm soát.
Sau khi sự việc đau lòng xảy ra.
Thì đối tượng Thu vẫn đi dạy học bình thường.
Tuy nhiên, rất hay bỏ tiết đi đâu không rõ.
Ngoài ra, một chi tiết khác trong vụ án kể trên.
Là các đối tượng đều có sử dụng bia rượu trước khi gây án.
Đó cũng là chất xúc tác kích thích khiến họ mất kiểm soát về hành vi của mình.
Trong cuộc sống chúng ta thì có rất nhiều cái mâu thuẫn xảy ra.
Thậm chí hàng ngày.
Thế và cái cách giải quyết mâu thuẫn là một cái kỹ năng rất cần thiết.
Tuy nhiên là trong những cái sự việc, những cái vụ án mạng đã xảy ra.
Chúng ta thấy rằng là.
Đa số những người mà liên quan những vụ việc đó thì.
Có thể là thiếu hiểu biết pháp luật.
Thiếu kiến thức về các lĩnh vực.
Đặc biệt là về kiến thức về giải quyết các mâu thuẫn.
Rồi xử lý các vấn đề phát sinh.
Cho nên là khi mà có mâu thuẫn xảy ra thì họ thay vì việc.
Tìm cách giải quyết mâu thuẫn bằng cái phương án hòa bình chẳng hạn.
Thì họ lại nghĩ đến việc sử dụng bạo lực.
Rồi là không kiềm chế được bản thân.
Và sau đó thì thực hiện các hành vi nguy hiểm.
Người phương Tây cho rằng.
Đối với người vợ.
Thà có một người chồng không trung thành còn hơn là có một người chồng hay ghen.
Tại sao lại thế?
Vì người chồng không trung thành còn giữ được hạnh phúc với vợ.
Còn người chồng hay ghen.
Luôn biến gia đình thành địa ngục.
Đối với người chồng.
Người vợ càng ghen tuông.
Càng không thể nào sửa đổi được người chồng.
Nó còn đầu độc đời sống chung cho đến khi tình yêu bị tiêu diệt hoàn toàn.
Hai câu chuyện trên chỉ là bi kịch gia đình.
Nó không chỉ ảnh hưởng đến họ.
Mà còn để lại nỗi đau cho con cái họ.
Và gia đình mỗi bên.
Thì đều bắt nguồn từ cái sự ghen tuông.
Hoặc là những cái mâu thuẫn trong tình ái.
Tuy nhiên thì những cái mâu thuẫn này.
Hầu như là không phải là những cái mâu thuẫn tức thời.
Mà nó là những cái mâu thuẫn đã được tích tụ từ rất lâu.
Tuy nhiên thì các cái đối tượng.
Chưa hề có cái hướng.
Giải quyết một cách triệt để.
Và khi những cái sự mâu thuẫn này nó được âm ỉ.
Đến một cái thời điểm.
Nhất định khi mà.
Bản thân các bên không thể kìm nén được.
Những cái hành động cũng như là cái lời nói của mình.
Thì nó sẽ bột phát thành những cái hành vi.
Nếu như một khi người ta không đi chung đường được.
Mà phải chia tay.
Cái để tránh xảy ra những hậu quả đáng tiếc.
Cho cả hai người cũng như cho con cái và gia đình dòng họ.
Cũng như xã hội.
Thì người ta cần phải tôn trọng.
Cái quyết định của mình.
Tôn trọng cái người bạn.
Chồng hoặc vợ cũ của mình.
Tránh hết sức những cái gì đó gợi lại nỗi đau thương.
Khơi lại những xung đột.
Hoặc là có hành vi coi thường, thách thức.
Dọa nạt nhau.
Hoặc là làm tổn thương đến nhau.
Bạo lực gia đình.
Là vấn đề lớn trong xã hội.
Những vụ án mạng trong gia đình.
Chỉ là bề nổi của tảng băng chìm.
Đây là hình ảnh được dàn dựng.
Về án mạng trong gia đình.
Nhưng dàn dựng.
Dựa trên những tình tiết thật của vụ án.
Như thế để thấy.
Mức độ nghiêm trọng.
Mà ghen tuông đem tới cho mỗi gia đình.
Nếu không được kiểm soát tốt hơn.
Hạnh phúc hay bi kịch?
Nằm ở ứng xử của mỗi cá nhân trong đó.